Nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo ngành y tế huy động tối đa lực lượng chuyên môn, tập trung cứu chữa các nạn nhân bị thương nhằm giảm thiểu thiệt hại về người.
Công an tỉnh khẩn trương điều tra, xác minh nguyên nhân vụ việc, lưu ý kiểm tra về tình trạng nồng độ cồn và chất ma túy trong cơ thể của hai lái xe, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định.
Phó Thủ tướng giao Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng khẩn trương kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông, chuyển lời thăm hỏi, động viên của Thủ tướng, Phó Thủ tướng Thường trực, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đến các nạn nhân bị thương và chia buồn với gia đình các nạn nhân không may đã qua đời do tai nạn.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, lãnh đạo các tỉnh chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ việc.